Trong những năm qua, hoạt động kết nghĩa thôn bản giữa Việt Nam và Campuchia đã mang lại hiệu quả thiết thực. Không chỉ tạo sự đoàn kết giữa người dân hai bên biên giới, hoạt động này còn góp phần vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ chủ quyền an ninh biên giới, nơi phên dậu của Tổ quốc.
trong những năm qua hoạt động kết nghĩa thôn bản giữa việt nam và campuchia đã mang lại hiệu quả thiết thực không chỉ tạo sự đoàn kết giữa người dân hai bên biên giới nơi phên dậu của tổ quốc
Mang về bản mình trồng thử nghiệm. Lần này tôi qua đây để học hỏi kinh nghiệm trồng cây cà phê, cây tiêu, cây điều của bản Móc Ca Đen. Ở bên chúng tôi chưa trồng cây cà phê, mà cây điều cũng chỉ có một loại mà không nhiều như ở đây. Và sang năm tôi sẽ qua xin về cho bà con trồng thử.
Ngoài trao đổi kinh nghiệm sản xuất, người dân hai bản kết nghĩa Pó Lớn và Mốc Đen cũng thường xuyên qua lại thăm thân lẫn nhau, bởi hầu hết những người dân tại hai bên chủ yếu là người Gia Rai, từ lâu đã có mối quan hệ dòng tộc với nhau.
Bà con bên kia nói chung họ hàng cũng nhiều lắm. Vì có lúc bên kia nó đang thiếu muối, thiếu cái bên này cũng cho thăm, cũng động viên làm ăn.
Mình biết cái gì á, trồng trọt bên này thì cũng có bày hoặc cũng chỉ cho cách làm, cách trồng trọt bên kia cũng có.
Đôi lúc anh em bên này kia có gọi qua giúp.
Cắt lúa này kia cũng có.
Mô hình kết nghĩa bản bản được hai địa phương ký kết từ năm 2000.
Từ mô hình này, nhân dân hai bên không chỉ giúp nhau cùng phát triển kinh tế, mà vấn đề đảm bảo trật tự, trị an trên địa bàn cũng trở thành trách nhiệm chung, qua đó hạn chế được các loại tội phạm ở vùng biên.
Bà con hai bên nhận thức rõ về đường biên mốc giới và tham gia cùng với lực.
Lượng bảo vệ biên giới hai bên thực hiện tốt cái công tác phòng chống tội phạm, giữ vững an ninh trật tự ở hai bên biên giới.
Mô hình kết nghĩa bản bản trong những năm qua đã được nhân rộng tại nhiều địa phương có chung biên giới giữa Việt Nam và Campuchia, mang lại những lợi ích to lớn, góp phần quan trọng vào việc vun đắp mối quan hệ tốt đẹp chung giữa hai quốc gia.